Tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng Acabot tự động hóa quy trình doanh nghiệp.
Với việc áp dụng cho nhiều lĩnh vực khác nhau như tài chính ngân hàng, bán lẻ, sản xuất, logistics, giúp doanh nghiệp cắt giảm chi phí đến 60%, tăng năng suất đến 80% và giảm thời gian xử lý đến 90% trong khi được cam kết mức độ bảo mật cao nhất.
Nền tảng Akabot được phát triển bởi tập đoàn FPT là giải pháp tự động hóa quy trình nghiệp vụ toàn diện cho doanh nghiệp với các trợ lý robot ảo có khả năng mô phỏng thao tác của con người, giúp thực hiện các tác vụ lặp đi lặp lại với số lượng lớn.